Nhằm phát huy tiềm năng du lịch, khai thác hiệu quả loại hình du lịch lịch sử, văn hóa, nghỉ dưỡng, sinh thái, tâm linh, du lịch cộng đồng, xây dựng và phát triển thương hiệu đặc trưng của du lịch Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đang tập trung thực hiện các giải pháp thúc đẩy phát triển du lịch với mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, thu hút 1,7 triệu lượt khách du lịch, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế quan trọng của tỉnh.
Phát triển du lịch được tỉnh Tuyên Quang chọn là một trong bốn lĩnh vực đột phá từ nay đến năm 2030.
Theo đó, tỉnh Tuyên Quang sẽ tập trung xây dựng thương hiệu du lịch đặc trưng của tỉnh như du lịch lịch sử văn hóa Tân Trào, lễ hội Thành Tuyên, lễ hội Động Tiên, lễ hội Lồng Tông, bảo quản, tu bổ, phục hồi các di tích lịch sử văn hóa, các di tích lịch sử cách mạng và kháng chiến ATK trên địa bàn tỉnh để phát huy giá trị khai thác phục vụ du lịch.
Ngoài ra, tỉnh Tuyên Quang sẽ đẩy mạnh xúc tiến quảng bá, tăng cường liên kết vùng để phát triển du lịch, chủ động đẩy mạnh liên kết và phát triển du lịch với các tỉnh, thành phố, trong đó chú trọng tập trung và nâng cao hiệu quả chương trình hợp tác phát triển du lịch qua những miền di sản Việt Bắc, ký biên bản thỏa thuận và ban hành quy chế hoạt động của cụm hợp tác phát triển du lịch với các tỉnh lân cận.